Ngày 21 tháng 12 tại Hà Nội, Kho bạc Nhà nước đã tổ chức họp báo chuyên đề.
Thông báo kết quả công tác trọng tâm của hệ thống kho bạc nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, cùng với sự chỉ đạo sát sao của Bộ Tài chính, cấp ủy chính quyền các cấp.
Cùng với sự nỗ lực cố gắng của toàn thể công chức, viên chức, hệ thống kho bạc nhà nước.
Đã hoàn thành tốt các công tác trọng tâm năm hai nghìn.
Trong đó, công tác quản lý quỹ ngân sách nhà nước, công tác kiểm soát chi ngân sách nhà nước.
Công tác đảm bảo an ninh, an toàn tiền, tài sản nhà nước giao.
Cùng với các công tác cải cách hành chính đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Đặc biệt trong năm 2018, hệ thống kho bạc nhà nước đã có nhiều giải pháp tập trung nguồn thu.
Hạn chế việc sử dụng tiền mặt trong công tác thu ngân sách nhà nước.
Ứng dụng công nghệ trong công tác hiện đại hóa hành chính.
Tạo thuận lợi cho các đơn vị sử dụng ngân sách nhà nước.
Cái việc giao dịch với nhau, giao dịch giữa đơn vị dự toán và kho bạc.
Là hoàn toàn trên internet, không cần giấy tờ, không phải gặp nhau.
Tức là gửi và nhận kết quả thông qua môi trường internet.
Cái này cũng là bước tiến bộ và tạo rất nhiều cái thuận lợi cho các đơn vị sử dụng ngân sách.
Vừa nhanh chóng kịp thời đưa tiền ra phục vụ phát triển kinh tế.
Cũng là công khai minh bạch và thuận lợi cho khâu giám sát kiểm tra.
Ngăn ngừa các cái trường hợp tiêu cực từ các đơn vị dự toán.
Đây là những kết quả.
Quan trọng, góp phần cùng ngành tài chính thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế.
Xã hội của đất nước, tạo nền tảng xây dựng hệ thống kho bạc nhà nước hiện đại.
Hoạt động an toàn và hiệu quả.